Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch 2017.
Toàn quốc đã xảy ra 93 vụ tai nạn giao thông, làm chết 79 người và bị thương 54.
Trong đó đường bộ đã xảy ra 91 vụ, làm chết 77 người, bị thương 54 người.
Đường sắt 2 vụ làm chết 2 người, đường thủy nội địa không xảy ra tai nạn giao thông.
Riêng trong ngày thứ ba của đợt nghỉ lễ, toàn quốc có 32 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 23 người, bị thương 23 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 30 vụ, làm chết 21 người, bị thương 23 người.
Đường sắt xảy ra 2 vụ, làm chết 2 người.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 3 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch 2017.
Mặc dù nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, nhưng do công tác chuẩn bị và triển khai.
Có hiệu quả phương án tổ chức giao thông vận tải nên tình hình trật tự.
An toàn giao thông trên toàn quốc được duy trì ổn định, không xảy ra tai nạn.
Đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe khách, không xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng tăng giá vé, ô tô chở vượt số người quy định trên một số tuyến.
Và tình trạng ùn ứ cục bộ tại một số nút giao thông quan trọng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.